Thưa quý vị, để hạn chế phương tiện cá nhân tại các thành phố đô thị lớn nhằm giảm thiểu ùn tắc.
Ngành giao thông vận tải thì đã hết sức lưu tâm đến việc phát triển hệ thống giao thông công cộng.
Đặc biệt chú trọng đầu tư cho hệ thống vận tải hành khách công cộng.
Tuy nhiên trong thời gian vừa qua thì dù đã được đầu tư khá nhiều.
Nhưng xe buýt nói riêng và phương tiện vận tải hành khách công cộng nói chung.
Vẫn chưa thực sự thu hút được đa số người dân.
Vâng, thưa quý vị, nhiều chuyên gia thì cho rằng bài toán về cơ sở hạ tầng.
Thì không có thể có lời giải trong một sớm một chiều.
Trong khi thì nhu cầu đi lại của người dân lại luôn không ngừng gia tăng.
Đòi hỏi sự đáp ứng của hạ tầng giao thông.
Vậy thì cần phải có những cái giải pháp cụ thể về lâu về dài như thế nào?
Thì xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi câu chuyện giao thông dưới đây của chúng tôi.
Những nhà chờ xuống cấp, hành khách không có chỗ ngồi.
Là điểm trừ của vận tải hành khách công cộng trong việc thu hút hành khách.
Thực tế đó, ai cũng có thể nhìn thấy.
Nhưng để khắc phục ngay lập tức lại không hề dễ dàng.
Quán xá người ta để ở gần đấy là thứ nhất là chắn mất cái đường.
Để cho những người đi xe buýt lên xe buýt.
Thứ hai là việc khi người ta hay đi ra làm phiền những người đang chờ xe buýt.
Nhiều khi nó cảm giác khá khó chịu.
Em xuống điểm chờ này bị mưa rất là nhiều lần và nó còn ngập nữa cơ.
Trời nắng thì bọn em đứng ở đây rất là khó chịu và thời tiết nó ảnh hưởng rất là nhiều.
Mà trời nắng thì cũng rất là vất ạ.
Phát triển cơ sở hạ tầng.
Cho vận tải hành khách công cộng cần một bước đi đột phá để giải quyết bài toán về ùn tắc.
Tuy nhiên, nguồn kinh phí lớn cùng với quỹ đất ngày càng hạn hẹp.
Là hai vấn đề ngành giao thông phải đối mặt trong suốt nhiều năm qua.
Sử dụng xe buýt nhỏ để dễ dàng kết nối hành khách tại các đô thị lớn đã được thực hiện.
Mặc dù kết quả có khả quan, nhưng rõ ràng đây không phải là giải pháp lâu dài.
Xe buýt mini đấy thì khá là thuận lợi để kết nối các loại hình.
Giao thông công cộng với nhau giúp ích cho người dân đi lại tốt hơn.
Theo các chuyên gia giao thông, vận tải hành khách công cộng của nước ta đã trải qua hơn 20 năm phát triển.
Thống kê cho thấy so với thời kỳ mới bắt đầu phát triển.
Dù đã thay đổi khá nhiều, đổi mới các phương tiện hiện đại để phù hợp với xu thế chung hiện nay.
Tuy nhiên, sự phát triển đã bị chững lại trong thời gian vừa qua.
Cụ thể trong khoảng 10 năm gần đây, vận tải hành khách hầu như không có sự phát triển nào đáng kể.
Kèm với đó là nhu cầu đi lại của người dân.
Cũng không tăng lên nhiều.
Do vậy, các chuyên gia cho rằng xuất phát từ hạ tầng hạn chế đã khiến khả năng đáp ứng của các loại hình vận tải hành khách công cộng.
Trong đó có xe buýt gặp nhiều rào cản, hạn chế sự phát triển.
Giải pháp thu hút người dân trước mắt nằm ở việc nâng cao chất lượng dịch vụ.
Theo hướng ngày càng an toàn và thân thiện.
Cơ sở hạ tầng là một trong những gọi là những hệ thống xương sống để phương tiện có thể vận hành như đó.
Nhưng cơ sở tầng thì chúng ta lại phụ thuộc rất là nhiều vào cơ.
Hệ thống cơ sở tầng sẵn có.
Và cái sự sẵn có đấy ngay bản thân dành cho giao thông chung của thành phố.
Thì nó đã thiếu hơn so với cái yêu cầu, thiếu hụt so với yêu cầu rất nhiều.
Nên cái việc mà ưu tiên về hạ tầng dành cho xe buýt lại càng trở nên khó khăn.
Cũng theo các chuyên gia, vấn đề phát triển hạ tầng đối với phương tiện vận tải công cộng.
Hiện cũng đang là bài toán với nhiều quốc gia trên thế giới.
Nhưng cũng cần phải lưu ý.
Việc phát triển song song giữa phát triển vận tải công cộng và quản lý phương tiện cá nhân.
Đặc biệt, cần nâng cao hiệu quả của việc áp dụng khoa học công nghệ trong quản lý giao thông nói chung.
Tôi cho rằng là những cái giải pháp mà ứng dụng khoa học công nghệ.
Và thành tựu của cuộc cách mạng công nghệ 4.0 là hết sức cần thiết.
Và cái giải pháp đó thì lại vô cùng rẻ, chi phí không cao, thế nhưng mà hiệu quả rất lớn.
Tất nhiên là tôi cũng cần phải khẳng định rằng những giải pháp như vậy chỉ có thể phát huy tối đa hiệu quả.
Trên nền tảng một cái hệ thống vận tải công cộng mà có cấu trúc hợp lý.
Ở đây đặc biệt là cái vấn đề giao thông trung chuyển và giao thông tiếp cận đến cái điểm dừng đỗ.
Thì đây là những khâu mà hiện nay chúng ta đang còn rất yếu và chúng ta nên tăng cường trong thời gian tới.
Rõ ràng có nhiều yếu tố để tác động tới việc sử dụng vận tải hành khách công cộng.
Nhưng một trong yếu tố đầu tiên đó là về cơ sở hạ tầng.
Theo đại diện Sở Giao thông Vận tải tp Hà Nội, trong thời gian tới.
Đơn vị cũng đề xuất nhiều phương án cải tạo các điểm dừng chờ xe buýt.
Đồng thời đẩy mạnh công tác tuyên truyền về sự tiện lợi của xe buýt.
Xóa bỏ định kiến lạc hậu về xe buýt của hành khách.